Theo thống kê, 9 tháng đầu năm 2017, trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên xảy ra 4 vụ cháy rừng với tổng diện tích thiệt hại là 9,41.
Trước tình hình đó, bước vào mùa hanh khô năm 2017-2018, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức nhiều buổi diễn tập phòng chống cháy rừng.
Tại nhiều khu vực trên địa bàn tỉnh để nâng cao ý thức phòng chống cháy rừng cho cán bộ và nhân dân tại địa phương.
Đây là một buổi diễn tập phòng chống cháy rừng tại xóm Đồng Trằm, xã Động Đạt, huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Với tình huống cháy rừng lên tới cấp độ 3, lực lượng kiểm lâm của tỉnh và của huyện cùng với lực lượng dân quân và người dân trong xã.
Đã được huy động tối đa để dập tắt đám cháy theo phương án bốn tại chỗ.
Chương trình diễn tập được Chi cục Kiểm lâm tỉnh Thái Nguyên tổ chức bài bản, khoa học và sát với thực tế.
Qua cái buổi diễn tập ngày nay.
Tôi thấy công tác hay nhất là tuyên truyền được cho mọi người.
Được nắm bắt được cái chương trình phòng chống cháy rừng.
Đảm bảo lúc nào cũng là phải rất là quan tâm đến công tác phòng để không bị xảy ra.
Mà trong cái lực lượng này qua cái buổi này.
Thì cũng thấy là kết hợp giữa các người dân, các hộ trong xóm rất đoàn kết.
Tinh thần là cao, có xảy ra một cái là đồng bào rất là nỗ lực cùng nhau vào dập lửa.
Cũng là một cái kinh nghiệm để cho sau này.
Nếu mà có xảy ra thì chúng tôi sẽ có biện pháp nhanh nhẹn hơn nữa.
Thái Nguyên hiện có trên 352.600 hectare rừng tự nhiên.
Trong đó diện tích rừng trồng chiếm gần 1 phần hai.
Diện tích rừng thuộc vùng trọng điểm dễ cháy hiện tập trung ở một số huyện có địa hình phức tạp.
Do đó từ đầu mùa hanh khô, những buổi diễn tập phòng chống cháy rừng như thế này.
Đã liên tục được tổ chức cho người dân ở những xóm có diện tích rừng lớn.
Có nguy cơ xảy ra cháy rừng cao. Qua cái diễn tập vừa rồi.
Chúng tôi đánh giá rất là thành công.
Thì cái phối hợp giữa chính quyền cơ sở, cái cơ chế vận hành lãnh đạo.
Và cái thông tin giữa cái cấp trên và cấp dưới.
Giữa cái lực lượng kiểm lâm với người dân trong cái công tác phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là khi.
Cháy rừng xảy ra thì duy trì cái phương châm là 4 tại chỗ.
Lực lượng tại chỗ để chữa cháy rừng.
Ngoài ra cái lực lượng phối hợp giữa cái lực lượng cấp trên.
Như là của hạt kiểm lâm này, của huyện này, các ban ngành của huyện này.
Rồi là của tỉnh, thì sau khi của tỉnh vào.
Các đồng chí thấy rằng là theo cái cấp độ thì lực lượng kiểm lâm Thái Nguyên.
Xây dựng một cái phương án, một cái kịch bản rất rõ ràng.
Trong khi có tình huống xảy ra chúng ta rất là sát thực tế.
Trong cái khâu mà chỉ đạo chữa cháy chữa rừng tại hiện trường.
Công tác diễn tập không chỉ nâng cao vai trò chỉ đạo.
Chỉ huy chữa cháy rừng các cấp.
Mà còn góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm cho cán bộ nhân dân.
Ở địa phương khi có cháy rừng xảy ra.
Bên cạnh đó, tỉnh Thái Nguyên cũng đã kiện toàn.
Ban chỉ đạo phòng chống cháy rừng tới cấp xã.
Tổ quản lý bảo vệ rừng ở cấp xóm.
Để tuyên truyền tới người dân chủ động trong công tác này.